Vừa tổ chức hội thảo xây dựng Đảng trong doanh nghiệp ngoài nhà nước ở các tỉnh thành phố phía Nam.
Qua 6 năm thực hiện kết luận số 80 KLTVK ngày 29 tháng 7 năm 2010 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 10.
Về tăng cường xây dựng Đảng, các đoàn thể trong doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Ở một số tỉnh thành phố phía Nam đã đạt được một số kết quả nhất định.
Bình quân 212 doanh nghiệp ngoài nhà nước có một tổ chức đảng, 420 lao động có một đảng viên.
Vai trò của các tổ chức cơ sở đảng ở đây có một nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng.
Từ đối thoại chính trị, đối thoại giữa chính quyền và doanh nghiệp, nắm bắt những tâm tư nguyện vọng của người lao động.
Khi mà đảng viên phát triển mạnh là đến nay là chúng tôi đã có tới 128 đảng viên.
Trong đó là chính thức là.
110 và 18 đảng viên dự bị.
Lao động mà số đảng viên nữ là 71, chiếm tỷ lệ khoảng chừng 50.
Trong đó có khoảng 60% là đảng viên là trực tiếp sản xuất.
Cũng là cán bộ nhưng mà vẫn quản lý ở hiện trường.
Việc đánh giá phân loại tổ chức đảng, đảng viên được tiến hành thường xuyên nghiêm túc.
Hàng năm, các đảng ủy khu công nghiệp đều đạt trong sạch vững mạnh.
Tri bộ trực thuộc đạt trong sạch vững mạnh.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ.
một trăm linh đảng viên
Đảng viên được xếp loại hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong thời gian qua đó cũng đã một số nơi cũng đã gắn bó hoạt động với doanh nghiệp.
Thông qua các phong trào để nâng cao được cái năng suất, rồi cải tiến chất lượng sản phẩm, vân vân.
Từ đó cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phát triển.
Từ đó xây dựng được cái lòng tin, uy tín của chủ doanh nghiệp.
Đối với các hoạt động của tổ chức đảng, đoàn thể và từng đảng viên, đoàn viên.

Tuy nhiên, nhiều tri bộ không được hỗ trợ của doanh nghiệp nên gặp không ít khó khăn trong hoạt động.
Do đó hội thảo cũng đã đề xuất phải tăng cường bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ làm công tác Đảng.
Ở trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước, đồng thời đề nghị Trung ương thành lập tổ chức Đảng.
Trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Đây là những nhiệm vụ cần thiết đối với sự phát triển của đất nước.
Trong thời kỳ hội nhập sâu rộng như hiện nay.